Sau khi các đại biểu Quốc hội thảo luận về việc lùi thời điểm triển khai áp dụng chương trình giáo dục phổ thông và sách giáo khoa mới.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã báo cáo và làm rõ các vấn đề mà các đại biểu đã nêu.
Tại phiên họp chiều nay, các đại biểu đều nhất trí cao với việc lùi thời điểm triển khai áp dụng chương trình giáo dục phổ thông và sách giáo khoa mới.
Tại nghị quyết số 88 của Quốc hội.
Tuy nhiên, các đại biểu bày tỏ, Bộ Giáo dục và Đào tạo cần cho biết cụ thể về lộ trình xây dựng nội dung chương trình giáo dục và sách giáo khoa.
Trong thời gian xin lùi cũng như kinh phí thực hiện.
Trả lời về vấn đề đại biểu nêu, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cho biết.
Nghị quyết 88 của Quốc hội là cơ hội lớn để thay đổi các nội dung môn học cũng như chất lượng giáo viên.
Song đây cũng là thách thức cho ngành.

Công khai cái chi phí này để giải tỏa một số quan điểm là chi rất nhiều tiền.
Ngày mai, tiếp tục chương trình làm việc, Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật cơ quan đại diện nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại nước ngoài và dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.